nhằm hạn chế thấp nhất việc lây lan đại dịch này
Tiêu hủy trên 22.000 con. Và việc ngăn chặn vận chuyển thịt lợn không rõ nguồn gốc này thì góp phần.
cũng như đảm bảo vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm
Có thể phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn. Ngay sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên ANTV tại tỉnh Vĩnh Long. Nhiều ngày qua, trên các tuyến quốc lộ đi qua địa bàn.
vâng một thông tin đáng chú ý về vấn đề đó

có dấu hiệu bị bệnh dịch tả lợn châu Phi qua địa bàn. Việc kiểm soát tốt các phương tiện vận chuyển như trên nhằm hạn chế thấp nhất việc lây lan đại dịch này qua các tỉnh lân cận, cũng như đảm bảo vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm trên địa bàn. Vâng, một thông tin đáng chú ý về vấn đề đó chính là cấp mã số định danh tất cả các trẻ sơ sinh tính từ năm 2020. Cụ thể như sau, mã số định danh in trong giấy khai sinh chính là số thẻ căn cước công dân của trẻ khi lớn lên.
Từ năm 2020 thì cả nước sẽ hoàn tất.
Việc này, cha mẹ của trẻ.
Khi hoàn tất điền thông tin qua phần mềm.
Liên thông một cửa, cán bộ tư pháp.
Sẽ kiểm tra lại và chuyển sang.
Phần mềm của Bộ Tư pháp và Bộ Công an.
Hệ thống tự động của Bộ Công an.
Sẽ cấp mã số định danh ngẫu nhiên.
Và Ủy ban nhân dân phường xã.
Sẽ hoàn thiện vào giấy khai sinh.
Với mã số định danh cá nhân này.
Thì người dân không phải khai nhiều lần.
Thông tin cơ bản của mình không phải.
Sao chụp hay chứng thực.
Bản sao từ bản chính. Và điều này.
Sẽ giúp tiết kiệm 1.600 tỷ đồng.
xin được chuyển sang một thông tin
Đáng chú ý khác. Thưa quý vị, dự án.
Đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Đến nay đã hoàn thành 99.
Chỉ còn một.
Khối lượng công việc vẫn còn đang dang dở.
Tuy nhiên thì đây lại là những công việc.
Phức tạp và mất nhiều thời gian nhất.
Theo Ban Quản lý Dự án Đường sắt, Bộ Giao thông Vận tải.
Công việc còn lại.
Gồm chỉnh trang hoàn thiện mỹ quan.
Hoàn chỉnh hồ sơ, lắp đặt một số thiết bị.
Thực hiện nốt các thử nghiệm và các bước.
Đánh giá an toàn, vận hành thử.
Toàn hệ thống để kiểm chứng hoạt động.
Của thiết bị và đánh giá độ sẵn sàng.
Của hệ thống và nhân sự vận hành.
Hiện nhà thầu là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tập đoàn Cục 6 Đường sắt Trung Quốc.
Triển khai rất chậm. Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Vẫn chưa cấp giấy chứng nhận.
Đăng kiểm nào cho 13 đoàn tàu dự án.
Do tổng thầu chậm trễ.
Cung cấp hồ sơ và chậm.
Trong khắc phục các chi tiết kỹ thuật.
Kinh tế Việt Nam sẽ tăng trưởng.
Nhanh nhất ASEAN trong năm hai nghìn.
Với mức tăng trưởng đạt 6,9.
Và duy trì.
đến năm hai nghìn hai mươi một
Và đây là một dự báo mới nhất được.
Ngân hàng Standard Chartered đưa ra.
Trong dự báo kinh tế toàn cầu.
Vào cuối năm 2019.
Theo báo cáo ngân hàng Standard Chartered.
Nhận định đợt cắt giảm lãi suất 0,25.
Phần trăm gần đây của ngân hàng nhà nước.
Là động thái mang tính đón đầu.
Trong bối cảnh Việt Nam thúc đẩy.
Tăng trưởng với xuất khẩu là đạt.
Lao động chính. Trong ngắn hạn.
Đợt hạ lãi suất sẽ không có nhiều.
Tác động lên tăng trưởng tín dụng và chi phí.
Đi vay. Thanh khoản ở.
Thị trường trong nước tiếp tục dồi dào.
Và chi phí vay qua đêm.
Hiện ở gần mức thấp nhất.
Thưa quý vị, mới đây.
Vừa công bố xếp hạng các nền kinh tế.
Tốt nhất để đầu tư.
Trong năm 2019. Trong đó.
Việt Nam vượt qua các nước láng giềng.
Đông Nam Á gồm Malaysia, Indonesia.
Hay Singapore để xếp thứ 8.
Tăng từ vị trí 20.
Của năm ngoái. Và đây là.
Tín hiệu rất tốt để thúc đẩy kinh tế Việt Nam.
ngày một phát triển trong thời gian tới.
Và tin vui này cũng sẽ khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Chính sách thuế thuận lợi.
Lao động có tay nghề.
Sự năng động, sáng tạo của đội ngũ.
Quản lý doanh nghiệp. Đó là.
Ba tiêu chí cơ bản nhất để Việt Nam được.
Một tạp chí uy tín của Mỹ bình chọn.
Là một trong 20 nền kinh tế tốt nhất.
Để đầu tư trong năm nay. Đất nước mình đang bình.
Ổn và cái người dân cũng đang.
Rất là mong mỏi.
Được tiếp nhận những cái đầu tư đấy.
Và đấy là cái cơ hội rất là tốt.
Cho Việt Nam.
Để nhận được.
Đầu tư của nước ngoài.
Xếp hạng của US.
UN Work Report được đưa ra.
Dựa trên ý kiến của 7.000 lãnh đạo công ty.
Trên toàn cầu. Bên cạnh ba tiêu chí.
Kể trên thì đánh giá của các quốc gia.
Về Việt Nam còn dựa trên.
Các yếu tố khác như sự ổn định.
Kinh tế, tinh thần khởi nghiệp.
Đảm bảo tốt an ninh kinh tế.
Các tiêu chí này được xây dựng dựa trên.
Một báo cáo vào năm 2011 của Ngân hàng Thế giới.
Trong đó nhấn mạnh bốn yếu tố.
Để một quốc gia trở thành địa điểm đầu tư tốt.
Con người, môi trường.
Các mối quan hệ và khung pháp lý.
Từ đó thúc đẩy cá nhân lẫn tổ chức đầu tư.
Vào thị trường tài chính, công nghệ.
Hoặc các thương hiệu của nền kinh tế đó.
Những năm vừa qua thì phát triển.
Rất là nhanh và sau khi mà được.
Những cái tổ chức lớn, đặc biệt những cái tạp chí lớn.
Trên thế giới mà đưa ra bình chọn như vậy.
Đây là cái cơ hội tốt cho những.
Cái nền kinh tế Việt Nam.
phát triển cũng như là các doanh nghiệp việt nam
Mà muốn vươn ra thế giới cũng như là.
Muốn kêu gọi đầu tư trong thời gian.
Tới ở Việt Nam.
Theo các chuyên gia kinh tế, Việt Nam đang là.
Nhà xuất khẩu hàng điện tử lớn thứ hai.
Hiện nay rất nhiều tập đoàn điện tử lớn.
Đang đầu tư vào Việt Nam.
Song song đó, chi phí nhân công cạnh tranh.
Cũng là một lợi thế giúp Việt Nam trở thành.
Một trung tâm sản xuất hấp dẫn.
Chúng tôi bị hấp dẫn.
Bởi Hà Nội, Việt Nam và chúng tôi dự định.
Sẽ đầu tư một nhà máy chế biến nông sản.
Tại đây, bởi môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Tương đối thuận lợi.
Ngân hàng Phát triển châu Á dự báo.
Tỷ lệ tăng trưởng của kinh tế Việt Nam.
Sẽ duy trì ở mức khá cao.
Trong năm nay.
Rõ ràng, nền tảng kinh tế cơ bản.
Của Việt Nam cùng những chính sách.
Vững chắc đang đi đúng hướng, đã mang lại.
Cơ hội tăng trưởng to lớn cho các công ty.
Và nhà đầu tư.